Vướng mắc trong thu hút doanh nghiệp đang là rào cản trong thực hiện tái cơ cấu của ngành nông nghiệp.
Sau 3 năm triển khai, số lượng doanh nghiệp tham gia đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp chỉ chiếm 1% trên tổng số doanh nghiệp của cả nước.
Và bài toán làm thế nào để thu hút doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này đang được ngành nông nghiệp đặt ra bức thiết.
Ngành nông nghiệp có đóng góp tới 20% GDP cho đất nước mỗi năm, nhưng đầu năm 2016 lại tăng trưởng âm.
Điều này cho thấy những nội tại yếu kém của một nền nông nghiệp manh mún, phụ thuộc quá nhiều vào thiên nhiên. Là cái gì tạo nên tăng trưởng? Thì trong những năm trước ấy, cái phần tăng trưởng đóng góp chính là đất đai, mở rộng đất đai, lấy thêm nguồn nước, thu hút nhiều lao động, sử dụng nhiều vật tư. Thì những yếu tố đấy đến nay là cạn kiệt cả. Trước đây nó chỉ đóng góp có khoảng độ, nó đóng góp đến khoảng độ 70% cho tăng trưởng. Thì bây giờ những yếu tố đó chỉ còn đóng góp khoảng 50% cho cái tăng trưởng của nông nghiệp thôi.
Vì vậy, để nông nghiệp lấy lại đà tăng trưởng bền vững thì yếu tố tiên quyết là phải đẩy mạnh đầu tư vào lĩnh vực này.
Và trong điều kiện nguồn ngân sách của nhà nước đầu tư cho nông nghiệp còn hạn hẹp, chỉ chiếm 6% GDP một năm.
Thì thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp là một giải pháp then chốt để tổ chức lại sản xuất.
Cũng như đẩy nhanh đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Cái tái cơ cấu của ngành nông nghiệp mới thành công hay không thì phải thu hút được doanh nghiệp và doanh nghiệp với vai trò là người dẫn dắt.
Là người đầu đàn trong cơ chế thị trường, là người hỗ trợ tạo ra cái liên kết này.
Thì cái việc thu hút doanh nghiệp vào nông nghiệp, tạo cái liên kết như vậy là rất quan trọng.
Với nhiều chính sách của chính phủ cũng như ngành nông nghiệp, hiện nay có một số doanh nghiệp cũng đã mạnh.

Tư công nghệ mới và mở rộng quy mô đầu tư vào ngành nông nghiệp.
Tuy nhiên, khó khăn mà doanh nghiệp gặp phải đó là vấn đề đầu ra sản phẩm.
Bởi hiện nay còn thiếu sự minh bạch trong thông tin sản phẩm khi đưa ra thị trường.
Khiến nhiều sản phẩm chất lượng tốt cũng bị đánh đồng với sản phẩm chất lượng thấp.
Ví dụ như sản phẩm trứng gà xanh, trứng gà DHA của công ty cổ phần tập đoàn Badaco này.
Để có được những trái trứng đủ tiêu chuẩn như đã công bố trên bao bì.
Thì gà phải được ăn với chế độ cám.
Dinh dưỡng theo đúng thành phần quy chuẩn và phải được chăm sóc, phòng chống dịch bệnh.
Cũng như khâu sơ chế, kiểm tra kỹ thuật đóng gói khép kín.
Tuy nhiên, hệ thống thiết bị được nhập khẩu cho mỗi chuồng lên tới 20 tỷ đồng.
Thì đối với các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ khó mà làm được.
Với cái công nghệ như này, chúng tôi đầu tư một cái chuồng nuôi này nó khoảng 20 tỷ.
Và hiện nay chúng tôi có khoảng 20 cái chuồng nuôi như này, nó đã mất khoảng 400 tỷ về tiền đầu tư rồi.
Thì cái khó khăn nhất là cái khó khăn tiếp cận.
Ban đầu, bởi vì với doanh nghiệp đầu tư thì phải có vốn tự có, một phần là phải vốn đi vay.
Và vốn vay thì chúng ta phải trả lãi.
Và hiện nay thì cái hỗ trợ cho nông nghiệp của chúng ta với cái lãi suất nó có chưa được ưu đãi.
So với lại các cái ngành nghề khác.
Trong khi đó là cái nông nghiệp nó tạo ra một cái sản phẩm để phục vụ bữa ăn hàng ngày.
Làm cho chúng tôi gặp phải vấn đề khó khăn rất nhiều.
Và cái khó khăn nữa là cái khó khăn trong cái khâu tiêu thụ sản phẩm.
Theo lãnh đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
So với thời điểm chưa thực hiện tái cơ cấu.
Khâu yếu nhất của ngành chăn nuôi đó là chất lượng con giống.
Từ chỗ sản xuất với lượng con giống năng suất thấp.
Đến nay đã có 25% giống chất lượng cao tiên tiến của thế giới.
Được các doanh nghiệp sản xuất và cung ứng trong nước.
Sự tham gia của các tập đoàn lớn như Badaco, Vingroup, Hoàng Anh Gia Lai, TH True Milk.
Đã góp phần hình thành nên những chuỗi giá trị lớn trong sản xuất.
Tuy nhiên, để đáp ứng yêu cầu tái cơ cấu.
Việc có thêm những cơ chế chính sách hỗ trợ.
Doanh nghiệp trong nghiên cứu, áp dụng khoa học công nghệ.
Tạo ra những thương hiệu mạnh để nâng cao khả năng cạnh tranh.
Trong bối cảnh hội nhập ngày càng sâu rộng hiện nay là rất cần thiết.